Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ hai dân phòng phường An Bình bị đâm trọng thương khi truy bắt các đối tượng trộm cắp tài sản.
Khi nhận được tin báo tại hẻm 8C khu phố 12 phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Có hai đối tượng đang bẻ khóa nhà dân, đột nhập trộm tài sản.
Hai thành viên thuộc đội dân phòng phường An Bình là anh Phan Văn Hóa và Lê Minh Hưng.
Đã nhanh chóng chạy đến hiện trường vây bắt.
Thì bị hai đối tượng dùng bình xịt hơi cay, dao và kìm cộng lực tấn công.
Khiến anh Hóa bị một vết đâm vào hông gục tại chỗ, anh Hưng bị thương ở tay.
Sau đó hai đối tượng trộm đã nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Hai anh Hóa và Hưng được người dân đưa đi cấp cứu.
Hiện anh Hóa đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, còn anh Hưng đã được xuất viện.
Công an thành phố Biên Hòa khẩn trương truy bắt hai đối tượng gây ra vụ việc trên.